Thưa quý vị, ngay sau lễ ra mắt Ủy ban Quốc gia ASEAN 2020 vào chiều qua ngày 24 tháng 12.
Phó Thủ tướng Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Phạm Bình Minh là Chủ tịch Ủy ban Quốc gia ASEAN hai nghìn hai mươi.
Đã chủ trì phiên họp đầu tiên của Ủy ban. Nhiệm vụ chính trị của Ủy ban.
phó thủ tướng bộ trưởng bộ ngoại giao phạm bình minh
Trong việc giải quyết những vấn đề liên quan đến nhiệm kỳ Chủ tịch ASEAN 2020 của Việt Nam. Ủy ban giúp Thủ tướng Chính phủ đôn đốc các bộ, cơ quan, địa phương liên quan trong việc thực hiện các nhiệm.
Vụ, vấn đề liên quan đến nhiệm kỳ Chủ tịch ASEAN 2020 của Việt Nam. Ủy ban Quốc gia ASEAN 2020 gồm 5 tiểu ban: nội dung, lễ tân, tuyên truyền văn hóa.
Vật chất hậu cần, an ninh y tế và ban thư ký ASEAN quốc gia.
Phó Thủ tướng Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Phạm Bình Minh, Chủ tịch Ủy ban Quốc gia ASEAN hai nghìn hai mươi.
Đã chủ trì phiên họp đầu tiên của Ủy ban.
Nhiệm vụ của các tiểu ban đã được phân công rõ ràng theo quyết định của Thủ tướng.
Và đã được Chủ tịch Ủy ban nhấn mạnh lại một lần nữa tại phiên họp thứ nhất.
Theo đó, tiểu ban nội dung có nhiệm vụ xây dựng kế hoạch, chỉ đạo, điều phối.
Và tổ chức thực hiện toàn bộ công tác về nội dung phục vụ nhiệm kỳ Chủ tịch ASEAN 2020 của Việt Nam.
Tiểu ban lễ tân có nhiệm vụ chịu trách nhiệm về toàn bộ công tác lễ tân.
Trong quá trình tổ chức các hội nghị, sự kiện lớn mà Việt Nam chủ trì.
Trong nhiệm kỳ Chủ tịch ASEAN hai nghìn hai mươi.
Tiểu ban vật chất hậu cần có trách nhiệm xây dựng kế hoạch, chỉ đạo điều phối.
Và tổ chức thực hiện toàn bộ công tác về vật chất hậu cần, phục vụ các hội nghị sự kiện.
Trong nhiệm kỳ Chủ tịch ASEAN 2020 của Việt Nam.
Tiểu ban tuyên truyền văn hóa chịu trách nhiệm xây dựng kế hoạch, tổ chức, chỉ đạo việc đưa tin.
Tuyên truyền và quảng bá phục vụ các hội nghị, hoạt động liên quan.
Trong nhiệm kỳ Chủ tịch ASEAN 2020 của Việt Nam.
Tiểu ban an ninh y tế có nhiệm vụ xây dựng kế hoạch, tổ chức, chỉ đạo thực hiện các công việc.
Liên quan đến bảo đảm an ninh, y tế trong khuôn khổ nhiệm kỳ Chủ tịch ASEAN 2020 của Việt Nam.
Ban thư ký ASEAN quốc gia 2020 do Bộ Ngoại giao chủ trì là cơ quan thường trực giúp việc.
Cho Ủy ban Quốc gia ASEAN 2020, điều hành mọi hoạt động liên quan đến việc Việt Nam đảm nhiệm.
vai trò chủ tịch asean hai nghìn hai mươi
Theo dõi, phối hợp, điều phối hoạt động của các tiểu ban, giữa các tiểu ban và các bộ, cơ quan.
Địa phương liên quan trong việc chuẩn bị và tổ chức các hội nghị, hoạt động diễn ra tại Việt Nam trong năm 2015.
Như vậy có thể thấy Việt Nam đã chủ động tích cực trách nhiệm trong tham gia hợp tác ASEAN.
Đã bước đầu bắt tay vào công tác chuẩn bị cho nhiệm kỳ Chủ tịch ASEAN vào năm 2020.
Nhân dịp này, phóng viên truyền hình nhân dân đã có cuộc trao đổi với Thứ trưởng Bộ Ngoại giao.
Nguyễn Quốc Dũng về vấn đề này. Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
lời đầu tiên xin được chân thành cảm ơn thứ trưởng đã dành thời gian cho truyền hình
Nhân dân. Vâng, thưa Thứ trưởng, Thứ trưởng đánh giá như thế nào về những đóng góp của Việt Nam cho ASEAN trong thời gian vừa qua?
Và cũng như là ASEAN đã đem lại lợi ích gì cho Việt Nam?
Nam gia nhập ASEAN đã là một sự đóng góp rất là lớn, bởi vì khi Việt Nam gia nhập ASEAN đã thay đổi toàn bộ.
Cục diện của khu vực Đông Nam Á. Và một phần là như vậy, một phần nữa là với cái tiềm năng, cái vị thế của Việt Nam.
Với cái thị trường, cái tiềm lực thị trường của Việt Nam cũng là một cái đóng góp một cách rất.
Tự nhiên cho ASEAN. Từ cái chỗ lúc đầu chúng ta gia nhập ASEAN, chúng ta rất cố gắng để thực hiện các cái nghĩa vụ.
Và còn có những cái phải được châm trước thì nay đã đến cái chỗ là chúng ta đã chủ động và tích cực.
Trong một số những lĩnh vực như vấn đề thực hiện các mục tiêu của cộng đồng kinh tế ASEAN.
Thì Việt Nam là nước đứng thứ hai sau Singapore đã thực hiện đầy đủ các cam kết.
Thế và cái điểm nữa có thể nói rằng là cho đến nay.
Thì Việt Nam đã có những cái rất là xung phong, rồi là đi đầu trong một số những cái lĩnh vực mà Việt Nam có thể.
Đặc biệt là trong lĩnh vực an ninh chính trị hay là trong lĩnh vực kinh tế thì chúng ta đi đầu trong vấn đề hội nhập.
Việt Nam là chỉ là một trong ba nước ở trong ASEAN mà tham gia vào cái CPTPP, hay là Việt Nam là cùng với Singapore.
Nước mà đang có cái thỏa thuận về khu vực tự do thương mại với EU, hay là Việt Nam là nước đầu tiên mà là tham gia cái khu vực thương mại tự do.
Với cái khối Liên minh kinh tế Á Âu.
Thế nên là có thể nói đấy là những cái đóng góp của Việt Nam trong suốt 23 năm vừa rồi.
Việt Nam đảm nhiệm vai trò Chủ tịch ASEAN vào năm 2020. Vậy thì Thứ trưởng đánh giá như thế nào về năm Chủ tịch này?
Và cũng như là chúng ta sẽ chuẩn bị những gì để có thể làm tốt trọng trách này?
Năm 2020 thì là một cái năm rất là đặc biệt đối với cả Việt Nam và đối với cả ASEAN. Năm.
2020 đối với Việt Nam là năm mà Việt Nam 25 năm gia nhập ASEAN và hàng loạt, như chúng ta biết là những hàng loạt những cái kỷ niệm năm chẵn của Việt Nam.
Còn đối với ASEAN ấy, thì nó là năm giữa kỷ kiểm điểm lại của 5 năm sau 5 năm thành lập cộng đồng.
Và năm giữa kỳ để thực hiện cái kế hoạch tổng thể 2019.
Làm chủ tịch ASEAN thì nó vừa là cái trách nhiệm.
Nghĩa vụ đến lượt thì anh phải làm chủ tịch.
Nhưng mà nó cũng là một cái cơ hội rất là lớn.
Cái nghĩa vụ và cái trách nhiệm ấy là làm sao anh phải kế thừa được những cái gì đã có, đã làm được.
Và không những thế, anh phải nâng nó lên được một bước cái mức độ hợp tác trong ASEAN.
Cũng như là cái vị thế của ASEAN với bên ngoài.
Và trong quá trình điều hành thì đương nhiên là chúng ta cũng phải rất là khách quan.
Phải biết đặt lợi ích chung của cộng đồng lên.
Rất là cân bằng và quan tâm đến lợi ích của tất cả các thành viên.
Thì trên tinh thần đó thì Việt Nam đang khẩn trương chuẩn bị, đang thi hành các cái khâu tổ chức.
Cũng như là đang tích cực nghiên cứu về ASEAN.
Không phải là chỉ của Bộ Ngoại giao.
Và đang phải tất cả các bộ, các ngành phải vào cuộc.
Kể cả các địa phương cũng phải vào cuộc để chuẩn bị cho cái hội nghị này.
Và một lần nữa cũng cảm ơn Thứ trưởng đã dành thời gian cho truyền hình nhân dân.